Cùng kỳ do gia tăng đầu tư công. Ngoài ra, SSI Research cho rằng Việt Nam được hưởng lợi từ nhu cầu thép tiếp tục tăng mạnh ở Trung Quốc.
Trong năm 2021, ước tính nhu cầu tăng khoảng 3% đến 5% từ mức cơ sở thấp trong năm 2020 nhờ kỳ vọng kinh tế vĩ mô chung phục hồi.
Cùng với hoạt động đầu tư cơ sở hạ tầng và dòng vốn FDI vào Việt Nam.
Thống kê của Cục Hải quan cho thấy, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam có dấu hiệu phục hồi khi kim ngạch xuất khẩu thủy sản trong tháng 7 tăng.

Vasep dự báo xuất khẩu thủy sản sẽ phục hồi dần vào quý 3 và quý 4.
Kim ngạch xuất khẩu cả năm 2020 có thể đạt 8,26 đến 8,3 tỷ đô la Mỹ, giảm 3,8% so với năm 2019.
Theo VASEP, doanh số bán lẻ trên thị trường toàn cầu ổn định hoặc thậm chí tăng là những dấu hiệu lạc quan cho xuất khẩu.
Đối với các mặt hàng thủy sản đông lạnh, đóng hộp, ướp và hun khói với thời hạn sử dụng lâu hơn.
Đồng thời hiệp định EVFTA có hiệu.
Có thể sẽ là một cú hích cho xuất khẩu thủy sản Việt Nam trong những tháng cuối năm.
Dự thảo thông tư của Bộ Tài chính đề xuất cho phép người đủ 15 đến 18 tuổi được mở tài khoản giao dịch trên thị trường chứng khoán.
Nhưng phải được người đại diện theo pháp luật đồng ý.
Theo dự thảo, nhà đầu tư cá nhân mở tài khoản giao dịch tại công ty chứng khoán là người đủ 18 tuổi trở lên.
Có năng lực hành vi dân sự đầy đủ theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Song đáng chú ý tại điểm B mục 10 điều.
Dự thảo của Bộ Tài chính cũng cho phép người đủ từ 15 tuổi đến chưa đủ 18 tuổi không bị mất hoặc hạn chế năng lực hành vi dân sự.
Mở tài khoản giao dịch phải được người đại diện theo pháp luật đồng ý.
Theo Ngân hàng Nhà nước, thanh toán không dùng tiền mặt đang tăng mạnh trong 6 tháng đầu năm nay.
Trong nửa đầu năm, lượng giao dịch qua kênh điện thoại di động tăng 180.
Giao dịch qua Internet cũng tăng 36% về giá trị so với cùng kỳ.
Đến cuối tháng 6 năm 2000.
Số lượng thẻ lưu hành đạt mức 106 triệu thẻ, tăng khoảng 14,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Số lượng giao dịch thanh toán nội địa qua thẻ ngân hàng tăng tương ứng 20.
Theo dữ liệu từ Tổng cục Thống kê.
Khách quốc tế đến nước ta trong 8 tháng đầu năm giảm gần 70% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 8 tháng, khách đến từ hầu hết các thị trường chính đều giảm mạnh.
Tính chung 8 tháng năm 2000.
Khách quốc tế đến nước ta ước đạt
Lượt người, giảm 66,6% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khách đến từ châu Á chiếm 73.
Tổng số khách quốc tế đến nước ta giảm 68,8% so với cùng kỳ năm trước.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.